Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ.
Bắt giữ một đối tượng. Số pháo này được các đối tượng thu mua từ Lào rồi vận chuyển tập kết tại tỉnh Nghệ An.
Trong đêm ngày 22 tháng 8, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Diễn Châu bất ngờ đột kích khu vực nhà kho trên địa bàn xã Diễn Hồng.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Mai Thị Lý về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Thu giữ 37 bao tải lớn chứa pháo nổ có trọng lượng 895 kg.
Số pháo trên được một đối tượng người Việt Nam sinh sống bên Lào vận chuyển qua cửa khẩu Cha Lo, tỉnh Quảng Bình về Nghệ An.